các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngải Thầu, xã A Lù, nhập viện trong tình trạng đau bụng liên tục, bụng to tương đương thai 7 tháng tuổi. Qua kết quả lâm sàng và cận lâm sàng, các bác sĩ xác định dưới vùng rốn bệnh nhân có một u mềm di động, nắn đau. Các bác sĩ đã hội chẩn và xác định khối u nang buồng trứng trái có kích thước lớn.
Chèn ép gây đau và tiến hành làm các xét nghiệm cần thiết để phẫu thuật.
Sau gần 2 giờ đồng hồ phẫu thuật, các bác sĩ đã lấy ra khối u nang có đường kính 20 cm, trọng lượng 3,3 kg.
Hiện tại, sức khỏe bệnh nhân ổn định, đang được theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bát Xát.
Theo các bác sĩ, u nang buồng trứng là một khối chứa dịch hoặc chất rắn có dạng như ba đậu.
Phát triển bất thường trên hoặc bên trong buồng trứng.
Khối u này có thể là các mô mới khác thường hay là sự tích tụ dịch tạo thành một nang trên buồng trứng.
U nang buồng trứng có thể phát triển từ các mô của buồng trứng, chiếm khoảng 3,6% các bệnh phụ khoa.
U nang buồng trứng thường có nhiều loại khác nhau và 90% là khối u lành tính, ít gây ung thư, 10% phát triển thành ác tính.
Phụ nữ trong độ tuổi tiền mãn kinh bị u buồng trứng có nguy cơ phát triển thành ung thư cao hơn so với phụ nữ ở độ tuổi sinh đẻ.
Các khối u này tiến triển âm thầm với triệu chứng mơ hồ hoặc thậm chí không gây ra các triệu chứng bất thường.
Để hiểu rõ hơn về u nang buồng trứng, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ bác sĩ chuyên khoa 2 Diêm Thị Thanh Thủy.
Trưởng khoa khám sản tự nguyện, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Nang buồng trứng thì có nhiều loại. Ví dụ người ta có thể là u nang bì, u nang nước, u nang nhầy, u nang lạc nội mạc tử cung.
Thế thì thông thường các cái bệnh u nang thì là thường là lành tính và có một số ít bệnh u nang sẽ trở thành đã có biến chứng thành ác tính.
Thường ấy, thì là u nang buồng trứng ấy, nó thường xuất hiện từ một cái gọi là một cái từ bào tế bào nguyên thủy ở buồng trứng.
Ví dụ như u bì là em bé đẻ ra người ta đã có những cái u cái tế bào nguyên thủy rồi, tế bào mầm rồi.
Xong bắt đầu ở trong nó có những tổ chức như là da đầu này, rồi các tuyến bã thứ, rồi răng, rồi xương hàm.
Nó phát triển thành một cái u bì mà trong đấy.
Có xương, có răng, có da, có đủ thứ ở trong đấy, tuyến bã trong đấy.
Thế thì đấy là cái từ nó xuất phát từ những cái buồng trứng.
Chứ nó không phải là vì là chúng ta làm gì mà nó bị bệnh.
Và nhất là những bệnh nội tiết thì thường là không ít khi có tác dụng gì đến buồng trứng.
Bởi vì là những cái nội tiết của buồng trứng.
Mà chỉ là khi chúng ta có thể là chúng ta có một cái u khối u chế tiết nội tiết thì nó làm ảnh hưởng đến nội tiết của phụ nữ.
Chứ không phải là bệnh cái nội tiết của phụ nữ thì tạo ra u buồng trứng.
Khi nó có biến chứng, ví dụ nó xoắn u chẳng hạn, nó vỡ u chẳng hạn, cái u nó quá to nó vỡ.
Thì cái chiều dấu hiệu của nó vô cùng nặng nề cả nhà.
Bởi vì là lúc đấy thì em bé cái người bệnh có thể bị sốc ngay lập tức và có thể tử vong đấy.
Bởi vì nó nhiễm trùng, nhiễm độc.
Thế một cái điều nữa là còn một cái biến chứng nữa mà chúng ta hay gặp đấy, nó gọi là ung thư buồng trứng.
Thì ung thư buồng trứng, chúng ta phải hiểu là ung thư buồng trứng có thể là xuất phát trên một cái u lành.
Có thể nó phát ra trên tổ chức lành buồng trứng.
Vì thế cái u buồng trứng gần như là không phải vì chúng ta có cái khối u buồng trứng thì chúng ta sẽ bị ung thư.
Tất nhiên là có những cái khối u, ví dụ như u dạng nước chẳng hạn, thì đúng là một cái dạng mà nó dễ bị biến chứng ung thư hơn.
Đấy, thế còn ví dụ u bì thì ít khi gặp, hoặc là ví dụ u lạc nội mạc tử cung thì rất rất ít khi là gây nó chuyển hóa thành.
Chuyển biến chuyển thành u ác tính.
Thế nhưng mà bác sĩ khuyên là tất cả những người mà đã có.
Có những khối u buồng trứng thì chúng ta cũng nên theo dõi.
Bởi vì là u buồng trứng là một cái loại khi mà có biến chứng ung thư thì ung thư buồng trứng là một cái khá là ác tính.
Điều trị là rất là khó khăn.
Nên chúng ta nên sàng lọc từ sớm.
Và những cái khối u buồng trứng ấy, khi sàng lọc chúng ta sàng lọc.
Sàng lọc khi nào? Sàng lọc khi gia đình chúng ta, ví dụ như có bố, có mẹ này, chị gái này.
Hoặc là cô dì chú bác ruột ấy, bị ung thư buồng trứng hoặc ung thư vú.
Đấy là bởi vì ung thư buồng trứng nó có do gen mà.
Thế khi người ta thấy là nếu mà người ta gia đình có những người thế thì người ta cũng nên sàng lọc sớm để sàng lọc phòng ngừa cái ung thư buồng trứng.
Một phần nhỏ những khối u buồng trứng có thể biến hóa, tiến chuyển thành khối u buồng trứng lành tính ấy.
Có thể tiến triển thành ung thư buồng trứng.
Tất nhiên là nói thật là cái khối u buồng trứng mà đang lành tính thì điều trị nó rất dễ dàng, đơn giản.
Nhưng khi nó đã ung thư rồi thì chúng ta biết là vô cùng khó khăn, bởi vì ung thư buồng trứng.
Nó không có dấu hiệu báo trước, không có cách gì để sàng lọc nó hết, mà chỉ khi nào thấy chúng ta đi khám thì chúng ta xét nghiệm thấy nó thôi.
Và chúng ta không có cách dự phòng ung thư buồng trứng.
Vì thế nên là bác sĩ vẫn khuyên là các bà, nhất là những người lớn tuổi.
Những người đã mãn kinh rồi, những người lớn tuổi mà phát hiện ra một khối u buồng trứng thì lên đi cắt đi.
Nên đi mổ, bởi vì cái đấy là một biện pháp mà để dự phòng ung thư buồng trứng.